Thưa quý vị, vào chiều qua, Văn phòng Quốc hội cho biết căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Luật Tổ chức Quốc hội, Nội quy kỳ họp Quốc hội ban hành kèm theo nghị quyết số 1022015 QH13 ngày 24 tháng 11 năm 2015 của Quốc hội.
Ương Đảng đã quyết định như sau. Quyết định giới thiệu nhân sự để bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm.